và có rất nhiều những cái chỉ số và có những cái chỉ số của việt nam tốt có những cái chỉ số việt nam chưa đạt được

Chi phí nhà nước phải có tiền đầu tư vào các cái hạ tầng.

và những cái yêu cầu theo các phép hội nhập

Thêm một cái ý là thực ra cái tình trạng sản xuất công nghiệp nó có phát triển được hay không thì nó phụ thuộc vào cái sức mua. Hàng hóa sản xuất ra thì phải có sức mua của thị trường. Của thị trường, của thị trường, cầu của thị trường. Thì không có sức mua thì đương nhiên là hàng hóa sẽ chậm lưu thông.
Các cái doanh nghiệp sẽ phải cắt giảm quy mô sản xuất.
Thì đấy là cái tôi nghĩ là cái yếu tố mà ảnh hưởng cơ bản nhất.
Thế ngoài ra cái niềm tin lạc quan của thị trường thì tôi thấy là chúng ta đang nhìn vào cái rõ nhất ở đây là cái hiệp định thương mại Việt Nam châu Âu EVFTA nó mới được thông qua.
Thì chúng ta đang dự báo một cái tương lai rất là lạc quan.
Là sẽ có nhiều doanh nghiệp nước ngoài FDI sẽ đầu tư vào Việt Nam để sản xuất.
Rồi xuất khẩu hàng hóa đi.
Đấy, thì chúng ta đang nhìn vào cái đốm sáng lạc quan như thế.
Nhưng mà để đạt được cái điều đó thì cũng còn rất nhiều cái vấn đề.
Để trở thành hiện thực.
Rõ ràng là chúng ta cũng thừa nhận rằng là dù là có những cái khoảng tối.
Nhưng mà những điểm sáng nó đã có và cần phải thắp sáng lên nữa.
Nó bao gồm là liên quan tới cái cơ hội đầu tư từ những FTA.
Nhất là CPTPP và EVFTA.
Cũng như là cơ hội mà phục hồi kinh tế bình thường hóa sau dịch.
Đặc biệt là có những cái chủ đầu tư.
Nhiều chỗ Phú.
Nghĩa đây làm tốt hơn thì sẽ hấp dẫn hơn với nhà đầu tư.
Rất là cảm ơn ông.
Câu cuối cùng dành cho ông.
Tức là ông có một cái đề xuất cụ thể gì hoặc là một cái điều tâm nguyện gì?
Để mà tiếp tục phát triển công nghiệp mà do mình đã đầu tư suốt bao nhiêu năm qua trong thời gian tới không ạ?
Tôi thì tôi muốn là thứ nhất là chúng ta cải cách các cái thủ tục.
Và vẫn quản lý chặt về cái trách nhiệm môi trường cũng như là trách nhiệm xã hội.
Chứ tôi không khoan nhượng với cái việc mà.
Mà né tránh cái trách nhiệm môi trường và trách nhiệm xã hội.
Nhưng mà chúng ta vẫn phải tiết giảm về thời gian cho doanh nghiệp.
Đấy là cái chúng tôi nghĩ rằng là nhà nước có thể làm được và không mất tiền.
Mà chỉ được tiền thôi.
Khi mà doanh nghiệp được giải phóng sức lao động nhanh.
Thì doanh nghiệp sẽ có lợi nhuận lớn tăng lên.
Tăng lên thì nhà nước sẽ thu được thuế.
Và cuối cùng là chúng ta sẽ đóng góp cho đất nước phát triển tích lũy giàu mạnh hơn.
Dạ, rất cảm ơn ông.
Còn luật sư Huế, ông có bổ sung về những cái tâm nguyện của ông Lượng?
Cũng như là những cái suy nghĩ của ông về làm thế nào để mà phát triển cái đất bất động sản công nghiệp.
Tôi thì tôi thấy rằng là những cái chia sẻ của ông Lượng.
Là những người mà đã đang trực tiếp tham gia vào cái việc phát triển các khu công nghiệp.
Nó tương đối là đầy đủ, tương đối là toàn thiện.
Và những cái mong mỏi đấy tôi nghĩ nó rất là chính đáng và nó rất là nó thực tế.
Tôi chỉ có bổ sung thêm một chút.
Đó là cái chính sách pháp luật của chúng ta thì nó còn vướng.
Ví dụ như luật đất đai tôi đã chia sẻ phần trước.
Rồi luật đầu tư, rồi rất nhiều các cái chính sách pháp luật.
Nó tương đối là chậm.
Nó chưa theo kịp cái sự phát triển kinh tế.
Và chúng ta cần phải, với phía nhà nước thì chúng ta cần phải nhanh hơn nữa.
Để đưa những cái chính sách pháp luật phù hợp vào trong thực tế.
Thứ hai nữa là một cái điều mà tôi thấy là nó rất quan trọng.
Ngoài cái việc yếu tố hạ tầng ra.
Thì nhà nước cũng phải chú trọng đến phát triển cái năng lực, cái nguồn nhân lực.
Vì rõ ràng là so với Ấn Độ này, so với Bangladesh này, so với Sri Lanka.
Hay là so với Thái Lan gần đây hoặc là Malaysia.
thì cái nguồn nhân lực này
thì cái nguồn nhân lực này
Những nguồn nhân lực của chúng ta rất yếu về trình độ ngoại ngữ.
Đấy, thì cái này nó liên quan đến phát triển giáo dục.
Thì ngoài cái việc phát triển cơ sở hạ tầng.
Thì chúng ta phải nâng cao cái chất lượng nguồn nhân lực.
Cụ thể đây là trình độ ngoại ngữ.
Khi mà các nhà đầu tư nước ngoài họ vào mà.
Cái nguồn nhân lực cũng không đáp ứng được yêu cầu thì nó cũng rất khó.
Một lần nữa xin cảm ơn hai ông.
Vâng, xin cảm ơn.
Kính thưa quý vị, phát triển thị trường bất động sản.
Là một trong những cái điểm then chốt.
Để tạo động lực lan tỏa cho phát triển kinh tế cả nước.
Việt Nam đang đứng trước cơ hội để phát triển bất động sản công nghiệp.
Đón làn sóng FDI.
Cũng như là để thúc đẩy cái quá trình thay đổi.
Và cải cách cái cơ cấu kinh tế của Việt Nam.
Tuy nhiên, phát triển một thị trường bất động sản công nghiệp bền vững.
Đòi hỏi rất nhiều những nhân tố.
Trong đó liên quan tới vấn đề tư duy.
Vấn đề quy hoạch.
Cũng như các vấn đề về pháp lý và thể chế.
Đặc biệt là nói đến chất lượng.
Của các cơ sở hạ tầng.
Và các dịch vụ công có liên quan.
Bên cạnh đó còn đòi hỏi các chủ đầu tư.
Hạ tầng của khu công nghiệp.
Những cái tâm thế mới, những cái nhận thức mới.
Và trách nhiệm mới trong vấn đề phát triển.
Hệ sinh thái cho khu công nghiệp.
Để đảm bảo bất động sản công nghiệp.
Sẽ tiếp tục là một trong những cái.
Nơi mà thu hút được.
Các doanh nghiệp mà xứng đáng.
Để phát triển kinh tế đất nước.
Đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Một lần nữa xin cảm ơn quý vị.
Đã chú ý theo dõi.
Và xin chào tạm biệt.
Hẹn gặp lại quý vị trong chương trình tiếp theo.